Hội Nông dân tỉnh Quảng Nam tổ chức Hội thi Nhà nông đua tài lần thứ tư năm 2000.
Hội thi thu hút gần 200 thí sinh là cán bộ hội viên nông dân tiêu biểu xuất sắc.
Từ 18 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh tham gia.
Tham gia hội thi năm nay, các đội thi lần lượt trải qua 3 phần thi.
Gồm Chúng tôi nói về chúng tôi, Ai giỏi hơn ai, Tài năng nông dân.
Bằng hình thức sân khấu hóa, kết hợp toàn diện những hoạt động trên nhiều lĩnh vực.
Công tác, lao động, sản xuất và đời sống tinh thần trong cán bộ, hội viên nông dân.
Đặc biệt, nhiều đơn vị còn mang đến hội thi thông điệp ý nghĩa như chủ động trong việc sản xuất.
Và tiêu thụ nông sản thực phẩm an toàn, lên án tẩy chay các hình thức sản xuất.
Kinh doanh thực phẩm bẩn, độc hại.
Đây là sân chơi bổ ích, là dịp để cán bộ hội viên nông dân trên toàn tỉnh gặp gỡ.
Giao lưu, trao đổi học hỏi kinh nghiệm, kiến thức trong sản xuất, kinh doanh.
Trong hoạt động công tác xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Qua đó thắt chặt tình đoàn kết, gắn bó giữa các hội viên nông dân trên địa bàn tỉnh.